Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân. Còn bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với những thông tin về việc lực lượng công an chung tay đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Đoàn thanh niên phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Yên Bái vừa tổ chức tặng khẩu trang và phát đồ ăn sáng miễn phí cho người nhà bệnh nhân và bệnh nhân đang điều trị tại Bệnh viện Y học cổ truyền tỉnh Yên Bái.
Các đoàn viên đã phát hơn 300 khẩu trang miễn phí cho bệnh nhân, người nhà bệnh nhân và người dân khi đến khám chữa bệnh tại Bệnh viện Y học cổ truyền tỉnh, đồng thời tuyên truyền, nhắc nhở và hướng dẫn người dân các biện pháp phòng tránh dịch bệnh.
Cũng trong dịp này, các đoàn viên đã tặng hàng trăm suất cháo miễn phí cho người nhà bệnh nhân và bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện.
Cả hệ thống chính trị đã và đang triển khai một cách quyết liệt những giải pháp nhằm ngăn chặn, đẩy lùi dịch bệnh COVID-19. Trong giai đoạn này, ý thức của mỗi người dân được coi là yếu tố.

Vâng, tuy là đâu đó vẫn có tình trạng phớt lờ những quy định chung.
Thế nhưng về cơ bản, đại đa số đều đề cao trách nhiệm với cộng đồng.
Ngay tại những vùng quê, nơi mà đời sống người dân còn khó khăn thì người dân vẫn đều chấp nhận những thiệt hại về kinh tế trước mắt và gác lại những vấn đề hệ trọng của gia đình nếu như ảnh hưởng đến công tác phòng dịch.
Vĩnh Thái là xã miền biển bãi ngang khó khăn của huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Sống chủ yếu bằng nghề đi biển, nhưng vài năm đổ lại đây, khi khách các nơi tìm về biển Vĩnh Thái, người dân phát triển kinh doanh hàng quán.
Thời điểm này, mọi năm đang là mùa cao điểm, mỗi ngày có khoảng 400 đến 500 lượt khách đổ về đây, thu nhập của bà con từ vài triệu đến cả chục triệu đồng mỗi ngày.
Thế nhưng những ngày qua không một bóng khách.
Hàng quán chấp hành nghiêm cam kết đã ký về việc đóng cửa, không hoạt động kinh doanh.
vĩnh thái là xã miền biển bãi ngang khó khăn nhưng vài năm đổ lại đây khi khách các nơi tìm về biển vĩnh linh tỉnh quảng trị

Bà con nhân dân xã Vĩnh Thái ở đây người ta có ý thức rất cao. Mặc dù là một cái xã vùng biển nhưng xa xa khu trung tâm nhưng bà con có ý thức rất cao.
Ý thức của mỗi người dân, hành động trên cơ sở đặt vấn đề chung của cả cộng đồng lên trên hết, chính là vũ khí quan trọng để giúp chúng ta chiến thắng trong cuộc chiến đẩy lùi dịch bệnh.
Lực lượng công an tại cơ sở là lực lượng sâu sát, gần gũi và giải quyết các công việc trực tiếp với nhân dân.
Đặc biệt là trong những ngày cả nước chung tay phòng chống dịch theo chỉ đạo của chính phủ thì nhiệm vụ của lực lượng công an tại cơ sở càng nặng nề và vất vả hơn.
Nhưng với quyết tâm vì sự bình yên và hạnh phúc của người dân, mỗi cán bộ chiến sĩ công an phường trên địa bàn thành phố Hà Nội vẫn đang ngày đêm nỗ lực hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Tiếp tục thực hiện rà soát từng nhà, từng hộ dân, quản lý từng tổ dân phố, khu dân cư, đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người để lập danh sách người nước ngoài.
Và công dân Việt Nam từ nước ngoài nhập cảnh về nước và những người có nguy cơ nhiễm bệnh đang cư trú tại địa phương.
Thường trực bảo vệ các khu vực cách ly tập trung, nhanh chóng truy tìm, phát hiện, sàng lọc những người nghi nhiễm dịch COVID-19 đang cư trú trên địa bàn.
Xử lý nghiêm các trường hợp chống đối, không thực thi các quy định phòng chống dịch bệnh, đưa tin sai sự thật về dịch bệnh.
Có các anh đến tận nơi gõ cửa, tức là gõ cửa từng nhà hỏi xem gia đình có ai, về vấn đề ở xa đâu về.
Và sức khỏe ra sao.
Các anh rất quan tâm, nên chúng tôi thấy anh rất là quan tâm từ gia đình một, từ cá nhân chúng tôi.
Khi chúng tôi ra đường có những người, những trường hợp không đeo khẩu trang, các anh có nhắc nhở.
Thế nên tôi thấy các anh như là con cháu trong gia đình chúng tôi.
Các anh cảnh sát khu vực cũng như là công an phường Trung Hòa đã tiến hành kiểm tra và rà soát tất cả các hộ gia đình.
Cũng như là các phòng trọ, các căn hộ cho thuê để đảm bảo an ninh khu vực.
Cũng như là các đối tượng.
Thực hiện lệnh cách ly toàn xã hội, đường phố vắng vẻ, các cửa hàng, quán xá đóng cửa.
Mọi người ai ở nhà nấy. Đây cũng là lúc bọn tội phạm lợi dụng sơ hở này để ra tay hoạt động.
Nhiệm vụ của những cán bộ chiến sĩ công an phường càng nặng nề hơn.
Vừa đảm bảo công tác phòng chống dịch, vừa đảm bảo an toàn tài sản cho người dân.
Là nhiệm vụ cấp thiết được đặt ra lúc này.
Công an phường đã báo tham mưu cho ủy ban là đã thành lập 5 tổ.
Một là công tác phòng dịch, nếu như phát hiện những người mà nhiễm bệnh là chúng ta phải khoanh vùng.
Cái thứ hai là tuần tra kiểm soát trên địa bàn 24 trên 24.
Tuyên truyền nhắc nhở đến tất cả các hộ trong nhà dân, từng ngõ, ngõ từng nhà để tuyên truyền về vận động gia cố cửa giả.
Hai là tài sản phải giữ không để sơ hở cho kẻ gian lợi dụng.
Không chỉ ở các khu dân cư trên địa bàn mình phụ trách.
Tại khu Pháp Vân Tứ Hiệp đã được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chọn làm khu cách ly tập trung.
Cán bộ chiến sĩ công an phường Hoàng Liệt đã được nhận một nhiệm vụ mới hết sức khó khăn.
Duy trì sự ổn định của địa bàn, giữ gìn an ninh trật tự khu vực.
Giúp đỡ những người trong cách ly, phối hợp với các lực lượng khác duy trì sự nghiêm ngặt theo quy định.
Trong quá trình bảo vệ ở đây thì chúng tôi cũng gặp rất nhiều tình huống đột xuất bất ngờ.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng kịp thời động viên cán bộ chiến sĩ cũng như là.
Tuyên truyền đối với người cách ly và đảm bảo an toàn khu vực cách ly.
Ngoài một chốt trực ở đây thì chúng tôi còn phải đi tuần tra cũng như là.
Tuyên truyền người dân xung quanh cũng như là những người trong khu vực cách ly.
Là chấp hành các quy định để đảm bảo an toàn.
Tài sản của người dân được đảm bảo, an ninh trật tự được giữ vững.
Nhiệm vụ của mỗi cán bộ chiến sĩ công an tại cơ sở đã và đang được triển khai.
Người dân đến khu cách ly tập trung cũng như ngoài xã hội.
Đều được quan tâm.
Khi mà từ sân bay về thì đồ đạc của bọn em rất là nhiều.
Nên là tụi em cũng sợ mất hoặc là lo lắng vì mình bị cách ly 14 ngày nữa.
Nhưng mà sau khi về đây thì có rất là nhiều cái cán bộ y tế.
Các nhân viên dân phòng hay là công an.
Cho nên là tụi em rất là yên tâm về tình hình trật tự ở đây.
Với một quyết tâm cao nhất là chung tay cùng cả nước đẩy lùi dịch bệnh.
Giữ gìn sự bình yên của nhân dân.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an trên tất cả các lĩnh vực.
Đều xác định cho mình một mục tiêu hành động là hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự trong nước cập nhật.
Công an huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa vừa triệt xóa ổ nhóm đánh bạc có quy mô lớn.
Với 20 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Tại nhà Nguyễn Văn Sinh ở thôn Nam Thạch, xã Yên Trung, huyện Yên Định.
Thu giữ hơn 800 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Xe ô tô và mô tô cùng nhiều tang vật khác có liên quan.
Qua tài liệu điều tra ban đầu, đây là nhóm đối tượng đánh bạc chuyên nghiệp.
Gồm các đối tượng ở tỉnh Ninh Bình, thành phố Thanh Hóa.
Và các huyện Triệu Sơn, Thọ Xuân, Thiệu Hóa, Yên Định.
Trong đó có nhiều đối tượng đã có nhiều tiền án tiền sự về tội đánh bạc và các tội khác.
Để tổ chức sới bạc này, các đối tượng đã tổ chức nhiều lớp cảnh giới bên ngoài.
Và liên tục thay đổi địa điểm nhằm tránh bị phát hiện.
Ngay sau khi công an huyện vây bắt, đã có hàng chục đối tượng bên ngoài.
Đi trên hơn 20 xe ô tô tập trung bên ngoài khu vực đánh bạc.
Để gây sức ép với lực lượng công an và tạo cơ hội đánh tháo cho các đối tượng bị bắt.
Công an huyện đã tăng cường lực lượng giải tán nhóm đối tượng.
Và đưa các đối tượng bị bắt giữ về cơ quan công an.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Đà Lạt phê chuẩn khởi tố vụ án.
Vi phạm quy định về khai thác, bảo vệ rừng và lâm sản.
Hạt Kiểm lâm thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã chuyển hồ sơ.
Sang công an thành phố Đà Lạt tiếp tục điều tra làm rõ theo thẩm quyền.
Trước đó vào dạng sáng ngày 5 tháng 4, nhận được tin báo của quần chúng.
Có một nhóm đối tượng đang dùng cưa máy cắt hạ thông cổ thụ.
Tại tiểu khu 267A chân đèo Pren, ban quản lý rừng Lâm Viên.
Đã phối hợp với hạt kiểm lâm thành phố Đà Lạt nhanh chóng bao vây.
Truy bắt nhóm lâm tặc này, phát hiện lực lượng chức năng lợi dụng đêm tối.
Các đối tượng bỏ chạy vào rừng sâu. Tổ công tác bắt giữ được Lê Hoàng Minh Thông.
Trú tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa. Bước đầu đối tượng này khai nhận.
Có 4 đối tượng khác đã chạy thoát vào rừng. Lực lượng chức năng đã tạm giữ.
Xe mô tô, 4 cưa máy cầm tay, 3 điện thoại di động và 7,9 mét khối gỗ thành phẩm của nhóm đối tượng này. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua các thông tin cập nhật trên các báo số ra sáng ngày hôm.
thành phẩm của nhóm đối tượng này
bước đầu đối tượng này khai nhận có bốn đối tượng khác đã chạy thoát vào rừng
Nước tại doanh nghiệp là khó khả thi, trước tiên là từ phía các ngân hàng.
Nhiều ngân hàng có thể không đủ sức hoặc sẽ gặp khó khi cho vay các khoản vay.
Theo hình thức này.
Bên cạnh đó, các chuyên gia kinh tế cũng nhận định đề xuất này là không phù hợp.
Với tinh thần trong các văn bản chỉ đạo điều hành gần đây của chính phủ.
Có ý kiến cho rằng đây là một đề xuất ngược bởi tình trạng khó khăn là khó khăn chung.
Các doanh nghiệp vừa và nhỏ cũng đang phải oằn mình để chống chọi.
Hiện các doanh nghiệp nhỏ và vừa cũng chỉ được hỗ trợ khoanh nợ và giãn nợ.
Thì tại sao Ủy ban Quản lý vốn nhà nước lại đề xuất chính sách ưu tiên hơn?
Cho các tổng công ty, tập đoàn nhà nước vốn là những doanh nghiệp lớn.
Cũng về vấn đề này, Báo Lao động có bài viết.
Đề xuất vay 3 năm lãi suất 0% thiếu thực tế, phi thị trường.
Ghi nhận ý kiến của nhiều ngân hàng cho biết là chưa tính thêm các chi phí nhân sự.
Quản lý mức lãi suất của các ngân hàng thương mại đang phải trả cho người gửi tiền.
Cho thấy đề xuất này là không thực tế, phi thị trường.
Và muốn thực hiện được việc này thì chắc chắn phải cần đến nguồn hỗ trợ lớn từ ngân sách nhà nước.
Trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay có bài viết với tiêu đề là một câu hỏi.
Nên bỏ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Ghi nhận nhiều ý kiến băn khoăn về kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 vẫn còn đang diễn biến phức tạp.
Trong đó hơn 4.200 ý kiến đề nghị bỏ kỳ thi này.
Ngoài lý do chính là dịch bệnh.
Các giáo viên còn đưa ra một số lý do khác, đó là việc tiết kiệm được hàng nghìn tỷ đồng.
Để có thể ưu tiên cho các mục tiêu khác quan trọng hơn.
Về vấn đề tổ chức kỳ thi để xác định học sinh tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thì nhiều chuyên gia giáo dục nhận định là việc đánh giá học sinh là ở quá trình 3 năm học trung học phổ thông.
Và hoàn toàn có thể đánh giá qua học bạ chứ không nhất thiết là phải ở kỳ thi này.
Cho nên không cần thiết phải tổ chức thi hoặc là có thể giao cho địa phương tổ chức kỳ thi phù hợp.
Đại diện một số trường đại học cũng đồng tình với quan điểm này.
Và cho biết là các trường đại học đang dần tiến tới tự chủ.
Sẽ có nhiều phương pháp để trường đại học tuyển chọn sinh viên.
Tại tỉnh Bình Dương đã xuất hiện tình trạng mua sổ bảo hiểm xã hội của người lao động.
Và đã có không ít người bán sổ bảo hiểm xã hội của mình.
Do ảnh hưởng bởi nghỉ việc mùa dịch và áp lực về kinh tế.
Báo Lao động có bài bán sổ bảo hiểm xã hội là tạo gánh nặng cho tương lai.
Ghi nhận thực tế này.
Nhiều đối tượng mạo danh cơ quan bảo hiểm mua sổ bảo hiểm với giá thấp.
Và yêu cầu người bán công chứng ủy quyền nhận tiền bảo hiểm cho mình.
Các luật sư và đại diện bảo hiểm xã hội nhận định là người lao động bán sổ bảo hiểm.
Là tạo gánh nặng cho tương lai của mình.
trong những trường hợp như thế này
Người lao động nên làm hồ sơ hưởng chế độ bảo hiểm thất nghiệp.
Khi tình hình ổn định thì tiếp tục đi làm, được đóng bảo hiểm xã hội.
Khi hết tuổi lao động thì sẽ có lương hưu và bảo hiểm y tế.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé

Năm nay Hội sách quốc gia sẽ diễn ra tại Bắc Ninh.

Tất cả các hội sách và sự kiện văn hóa đọc.
mình cũng bắt đầu mình nhìn dẫn cái online là một phần của mình
Trực tuyến với chủ đề khuyến khích văn hóa đọc sách trong.
Mùa dịch do Bộ Thông tin và Truyền thông phát động. Dự kiến Hội sách quốc gia online diễn ra từ ngày

Sách thay thế cho hội chợ sách truyền thống. Ban tổ chức mong muốn trích.
sụp giảm bốn mươi doanh thu cho hai tháng vừa rồi
riêng doanh thu bán trực tiếp online lại tăng mười mười năm
Đập thình thịch.
Bán được 5.000 bản. Tất cả.

thì team đã có những cái thay đổi
Trực tuyến, nhất là vào thời điểm ngưng trệ vì dịch Covid-19. Chị Diệu Mơ.
và tập trung mở ra một số đơn vị phân phối mới
đơn vị phân phối mới này thực sự là

Gian nhu cầu đọc sách tăng cao và chỉ có thể mua sách qua các kênh bán hàng trực tuyến. Thì thường là chị thích đi nhà sách nhiều hơn, tại tới.
Mình sẽ lựa.

Ưng ý của mình. Mình.
Thể đọc thêm một tí, nhưng mà trong.
Này thì là mình đặt ra.
Tiki hoặc là các nhà sách online. Với cái lứa theo của tôi thì tôi thấy là nó không có ảnh hưởng.

Mà trong cái này.

Cũng chuyển theo luôn, có nghĩa là bây giờ tất cả là không chỉ riêng về sách nữa mà tất cả các hàng hóa.
Khác mình cũng bắt đầu mình nhìn nhận cái phần cái online nó là một phần của mình. Trước đây, An Book.
Thực ra thì những nỗ lực này nó không thể nào bù đắp được cái doanh số lớn mà mình đã từng có.
Mạo hiểm bắt trend thị trường khi ráo riết chuẩn bị và xuất bản cuốn sách.
Đại dịch tim không đập thình thịch, Corona từ A đến Z.
Các tác giả bác sĩ Trương Hữu Khanh, đơn vị này cũng đã phải đánh cược với chính mình.
Bằng cách tận dụng triệt để kênh bán hàng online.
Kết quả 1/4 trong tổng số 20.000 quyển đã được bán trong 3 ngày phát hành.
Việc đầu tư cái cuốn này nó quá rủi ro vì mình cũng không biết là mình sẽ bán như thế nào.
Tình hình dịch như thế nào và mình có làm kịp hay không nữa.
Mình chỉ có 15 ngày để làm toàn bộ chuyện này thôi.
Và team chỉ nghĩ rằng là mình ra sách được càng sớm bao nhiêu càng tốt bấy nhiêu.
Và mình mong là có thể đóng góp một cái phần công sức nhỏ của team dành cho độc giả.
Và Tiên rất là tâm đắc với cuốn sách này.
Và các bạn trong team là nói là mình càng làm thì mình càng mong cuốn sách ra càng nhanh càng tốt.
Đây không phải là câu chuyện về kinh doanh đâu. Và cả.
Cả team đều biết là mình chấp nhận rủi ro, chấp nhận có thể sách không bán được.
Chấp nhận có thể là sắp ra là mọi người đã hết dịch rồi.
Ứng biến trước tình hình tê liệt kênh bán hàng truyền thống.
Hệ thống các đơn vị phát hành sách cũng đã áp dụng kênh bán hàng trực tuyến như Fahasa, Kim Đồng, Phương Nam.
Chính bản thân các hệ thống phát hành sách cũng thừa nhận rằng.
Họ đã không chú trọng việc bán hàng online vì trước đó đã có đơn vị đối tác làm rất tốt như là Tiki.
Việc bắt buộc chuyển mình mua bán online trên chính hệ thống của mình sẽ thúc đẩy sự cạnh tranh.
Giữa các nhà làm sách và người tiêu dùng cũng sẽ được lợi nhiều hơn từ việc này.
Trong phần tiếp theo của chương trình, tình trạng ùn ứ tại bến phà Tuần Mây của tỉnh Hải Dương đã không còn.
Cùng gặp gỡ người chiến sĩ đặc biệt.
Người phụ nữ đang phải từng ngày chống chọi với căn bệnh hiểm nghèo vẫn cố gắng hết sức có thể chung tay cùng cộng đồng phòng dịch COVID-19.
Thưa quý vị, lưu thông trên đường thì chuyện va chạm giao thông là không ai mong muốn và cũng khó tránh khỏi.
Thế nhưng đôi khi những người trong cuộc lại không giữ được bình tĩnh, không kiềm chế được sự nóng giận của mình.
Đẩy sự việc đi xa hơn, mang lại hậu quả nặng nề hơn là một vụ va chạm giao thông thông thường.
Và clip sau đây là một.
Ví dụ điển hình.
Vâng, rõ ràng là lối hành xử thô bạo như những gì trong clip vừa rồi là không hề giải quyết được vấn đề.
Mà chỉ để hậu quả của sự việc trở nên nặng nề hơn.
Mong rằng mỗi người chúng ta khi lưu thông trên đường hãy giữ sự bình tĩnh.
Đừng để xảy ra thương vong từ những va chạm rất đỗi bình thường trong quá trình va chạm giao thông.
Trước những thông tin về việc bến phà Tuần Mây.
Mấy ngày qua xuất hiện tình trạng ùn ứ lượng người và các phương tiện.
Qua đây làm ảnh hưởng đến việc thực hiện giãn cách xã hội theo tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Nhóm phóng viên ANTV đã kịp thời có mặt tại bến phà để ghi nhận và phản ánh đầy đủ thông tin về vụ việc.
Đầu giờ sáng ngày 9 tháng 4, nhóm phóng viên đã có mặt tại bến phà Tuần Mây.
Nối thị xã Kinh Môn và huyện Kinh Thành.
Tại đây, mọi hoạt động đi lại của người dân và công nhân đều diễn ra bình thường.
Người và phương tiện qua đây đều được các lực lượng chức năng bố trí sắp xếp đủ về số lượng.
Đảm bảo khoảng cách an toàn 2 mét trên một xe.
Trước khi lên xuống phà, tất cả phương tiện và người qua phà đều được lực lượng làm nhiệm vụ.
Tại hai đầu chốt kiểm dịch covid mười chín kiểm tra.
Đặc biệt, không xuất hiện tình trạng ùn ứ người và phương tiện ở hai đầu bến phà.
Cũng như trên phà, việc đi lại của người dân cũng không gặp khó khăn.
Tình trạng phà 3 ngày hôm nay là tình trạng phà là đi làm là không phải đi, trước mắt là không phải đi sớm và chờ đợi khoảng gần tiếng đồng hồ mới sang được cái đến phà mà vội trong công việc làm. Nên từ 3 ngày hôm nay là phà đi là thuận tiện rồi, mình không phải đi sớm một chút tí nữa.
Đến ngày hôm nay thì thực hiện chỉ đạo của Ủy ban tỉnh từ ngày.
7 tháng 4 thì Ủy ban thị xã Kinh Môn đã cho hoạt động trở lại một số các cái bến đò lân cận đối với bến Phà Mây.
Thế và cái lượng người đi lại đã được phân tán.
Và đặc biệt là cái sự chỉ đạo của đồng chí giám đốc công an tỉnh cùng với đồng chí giám đốc Sở Giao thông Vận tải.
Đã cử các lực lượng cảnh sát của công an Kinh Môn và công an Kim Thành.
Cộng với lực lượng thanh tra giao thông và cán bộ.
Ngành giao thông để tổ chức phân luồng và hướng dẫn.
Thì cái lượng người đi lại thì hiện nay đã đảm bảo là rất là an toàn và không còn đông như trước nữa.
Thế và mật độ cái người tham gia trên phà đấy thì cũng đảm bảo cái yêu cầu phòng chống dịch.
Những ngày trước, để thực hiện việc giãn cách xã hội.
Nên một số tuyến đò ngang khu Nam An Phụ.
Gồm các xã phường An Phụ, Thượng Quân, Lạc Long, Thăng Long.
Tạm dừng hoạt động dẫn đến tình trạng lượng công nhân tập trung.
Với hai đầu bến phà tăng đột biến vào các giờ cao điểm.
Tuy nhiên, sau khi một số công ty ở trên địa bàn khu công nghiệp Lai Vu.
Có phương án điều chỉnh giãn cách giờ làm của công nhân.
Đồng thời sử dụng tối đa các phương tiện vận tải của doanh nghiệp để đưa đón công nhân.
Nên đã giảm tải lượng người và phương tiện đến bến phà Tuần Mây. Kể từ khi có cái chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ thì lực lượng công an Kinh Môn nói chung và lực lượng cảnh sát giao thông Kinh Môn nói riêng là cũng thường xuyên tuần lưu, tuần tra kiểm soát và tăng cường các cái chốt chặn để kiểm tra cái.
Thân nhiệt đối với người dân qua lại các chốt. Và ngoài ra thì cũng thường xuyên bố trí lực lượng là làm công tác trật tự.
Phân luồng và điều tiết giao thông tại các điểm cầu phà.
Đặc biệt là cái điểm Phà Mây này.
Để giữ khoảng cách an toàn cho công dân khi qua phà.
Để tránh cái lây lan dịch bệnh.
Hiện công an huyện Kinh Thành đã bố trí lực lượng công an đến bến phà Tuần Mây.
Thuộc địa phận xã Thượng Vũ để điều tiết giao thông.
Sơn vạch dừng xe đảm bảo khoảng cách 2 mét trên một xe.
Nhắc nhở người dân đeo khẩu trang.
Công an xã Kinh Môn bố trí thêm cán bộ làm nhiệm vụ điều tiết giao thông.
Đo thân nhiệt tại điểm chờ lên xuống phà.
Thuộc địa phận xã Thăng Long vào các khung giờ cao điểm.